Tin nhanh sáng nay sẽ chuyển đến quý vị những thông tin cập nhật về an ninh trật tự. Một vụ án giết người trộm cắp tài sản đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Nạn nhân là anh Bùi Lê Liêm, 34 tuổi, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, hiện đang ở trọ tại phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên. Vụ án xảy ra vào ngày cận Tết Nguyên đán nên đã gây ra tâm lý hoang mang, lo sợ trong quần chúng nhân dân.
Ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Công an thành phố Phúc Yên phối hợp với phòng nghiệp vụ khẩn trương điều tra cái chết của nạn nhân.
Quá trình thu thập tài liệu và xác minh điều tra, lực lượng tham gia phá án nhanh chóng làm rõ, bắt giữ thủ phạm là Nguyễn Văn Khang.
Sinh năm 1998, trú ở phường Trưng Nhị, thành phố Phúc Yên sau một giờ đồng hồ gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Khang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khi nghe đàn em báo bị người khác chặn đánh.
Đối tượng giang hồ cộng cán đã tập hợp đàn em mang dao đi chém trọng thương đối thủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng.
Gồm Lương Thanh Tùng và hai đàn em là Phan Văn Quy, Võ Công Hậu để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, Tùng là đối tượng giang hồ cầm đầu băng nhóm có biểu hiện hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, đánh nhau.
Giữa nhóm của Tùng, Quy xảy ra mâu thuẫn với nhóm của anh Trần Đình Anh.
Khi nghe đàn em báo bị đánh, Tùng gọi điện thoại cho Võ Công Hậu đến mang theo mã tấu tập hợp đàn em.
Rồi cùng với Quy đi tìm nhóm của Trần Đình Anh để trả thù.
Khi phát hiện nhóm của Trần Đình Anh đang nhậu tại một quán ăn trong khu dân cư Việt Sinh.
Tùng cùng đàn em cầm mã tấu xông vào quán đuổi đánh, chém Trần Đình Anh gây thương tích 37%.
Sau đó cả nhóm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Với hành vi giữ người trái pháp luật.
Hai cha con đối tượng Trần Viết Lộc sinh năm 1960 và Trần Viết Ba sinh năm 1990.
Cùng chú tại xã Lộc Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố bắt tạm giam.
Vào khoảng tháng 5 năm 2018, Võ Anh Quốc là bạn của Trần Viết Ba.
Có bạn đặt vấn đề vay 50 triệu đồng để giải quyết việc riêng.
Hứa sau 3 ngày sẽ hoàn trả và thỏa thuận lãi suất là 10.000 đồng một triệu một ngày.
Ba đã về nhà nói chuyện với bố mẹ lấy tiền cho Quốc vay.
Hết hạn, Quốc không trả nợ và bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 8 tháng chạy trốn trở về, Quốc bị ba trở về nhà dọa nạt đánh đập.
Và bắt viết giấy nợ buộc trả cả gốc lẫn lãi là 155 triệu đồng.
Để gây sức ép với gia đình, Quốc mang tiền đến trả.
Đối tượng Trần Viết Lộc là bố của Trần Viết Ba đã dùng xích sắt xích chân của Quốc.
Sau 3 ngày bị lực lượng công an phát hiện, bắt quả tang vụ việc.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ, một đối tượng đã nhiều lần móc trộm số tiền.
Hàng trăm triệu đồng trong con lợn đất của gia chủ.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thị My My, sinh năm 1983, trú tại thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong thời gian làm việc tại tiệm tóc của chị Nguyễn Thị Kim Tuyến.
My phát hiện hàng ngày chị Tuyến bỏ tiền vào con lợn đất nên nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 29 tháng 1 năm 2019, My lấy trộm chùm chìa khóa.
Rồi đến mở cửa nhà chị Tuyến gần đó lấy trộm 5,5 triệu để trong con heo đất. Sau khi biết chuyện.
Sau khi biết bị chị Tuyến phát hiện, đến khoảng 23 giờ cùng ngày.
My đến công an phường Mỹ Phước đầu thú và thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đồng thời giao nộp lại số tiền nói trên.
Tại cơ quan công an, My còn thừa nhận ngoài thực hiện vụ việc trên.
Ba lần khác, My đã trộm được khoảng 145 triệu đồng trong con lợn đất của chị Tuyến.
Dùng dao bắt khống chế con gái gia chủ cướp tiền và nhiều tài sản.
Đối tượng Phan Văn Thành.
Tuổi, trú tại tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng ngày 28 tháng 1, Thành được gia đình bà Trần Thị Hoài Phương thuê đến sơn lại nhà.
Sau khi sơn, đến khoảng 11 giờ thì Thành ra về, hẹn đầu giờ chiều quay trở lại.
Đến khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, Thành đến nhà thì bà Phương đã đi vắng.
Trong nhà chỉ có con gái bà Phương nên Thành nảy sinh ý định cướp tài sản.
Thành đã dùng một con dao bắt khống chế cháu gái, chỉ chỗ để tiền vào.
Rồi vào phòng ngủ Lục lấy 3 triệu đồng.
Chưa dừng lại, Thành còn dùng băng keo cuốn tay chân và bịt miệng cháu gái.
Rồi lục lấy thêm 1,5 triệu, một máy tính xách tay và một chiếc máy ảnh.
Sau khi cướp được số tiền và tài sản nói trên, Thành nhanh chóng tẩu thoát.
Sau hơn 6 giờ đồng hồ gây án, Thành đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn đang hoàn tất hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính vụ vận chuyển gần 1.200 sản phẩm hàng hóa là quần áo, túi xách và giày thể thao giả mạo các nhãn hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam sau khi đã phối hợp với đại diện chủ sở hữu quyền xác định các dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu hàng hóa.
Nhận được tin của quần chúng nhân dân cung cấp, xe ô tô tải đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc có vận chuyển hàng hóa vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển nhiều mặt hàng giả mạo nhãn hiệu hàng hóa đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Đàm Đức Độ không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của số hàng nói trên.
Đội quản lý thị trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ phương tiện, tang vật, hàng hóa để xử lý theo quy định. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào.